Là chiến lược mà Hàn Quốc tập trung xây dựng. Cơ quan ban ngành nước chúng tôi có nhiều chính sách mở để doanh nghiệp cùng tham gia, cùng xây dựng cơ sở dữ liệu để hiện thực hóa chiến lược này.
Với những kinh nghiệm sẵn có, khi tổ chức hội nghị thượng đỉnh năm nay, chúng tôi nghĩ ngay đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế, sẵn sàng đón nhận công nghệ mới và các bạn có một đội ngũ nhà phát triển phần mềm tài năng.
Cơ hội rất tốt để trao đổi kinh nghiệm, tìm kiếm đầu tư cho dự án blockchain tiềm năng.

Trong thời gian tới. Cụ thể, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng tiếp tục tiết giảm chi phí hoạt động, thủ tục hành chính, các khoản chi không cần thiết để có dư địa phấn đấu giảm lãi suất cho vay.
Theo quy định của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội và các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ theo dõi các trường hợp tổ chức tín dụng tiếp tục tăng lãi suất và có biện pháp xử lý đối với các tổ chức tín dụng này.
Chiều ngày 23 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Diễn đàn Bất động sản Quốc tế Việt Nam mang thông điệp vì một Việt Nam thịnh vượng và hội nhập.
Diễn ra với kỳ vọng thúc đẩy các cơ hội hợp tác, giao thương, khơi thông nguồn lực phát triển nhà ở và thị trường bất động sản tại Việt Nam.
Các chuyên gia nhận định năm 2022, thị trường bất động sản và các doanh nghiệp đối diện với nhiều khó khăn, bất cập như nguồn cung nhà ở sụt giảm.
Cơ cấu sản phẩm chưa phù hợp, vướng mắc về pháp lý, hệ thống hạ tầng còn nhiều bất cập.
Trong đó, nguồn vốn là bài toán thách thức lớn cho các doanh nghiệp.
Do đó, Hiệp hội Bất động sản kỳ vọng diễn đàn sẽ góp phần tăng cường, nâng cao hiệu quả của các chương trình xúc tiến đầu tư tại các địa phương.
Cũng như giúp các địa phương nắm bắt xu hướng, nhu cầu của các nhà đầu tư quốc tế.
Đồng thời thông qua diễn đàn, các doanh nghiệp trong nước cũng có cơ hội giới thiệu môi trường đầu tư tại các địa phương đến các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư nước ngoài, bao gồm danh mục các dự án, địa bàn thu hút đầu tư, chính sách ưu đãi và hỗ trợ đầu tư.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị chính thức về đích thu ngân sách theo chỉ tiêu phấn đấu được điều chỉnh lần 2 tháng 11 năm 2000.
Từ 121.500 tỷ đồng lên 138.000 tỷ đồng.
Tính từ đầu năm đến ngày 30 tháng 11 năm 2022, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã làm thủ tục thông quan cho hàng hóa đạt trị giá 124,54 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,3% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu đạt 57,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,4%, kim ngạch nhập khẩu đạt 66,78 tỷ đô la Mỹ, tăng 11.
Tính đến ngày 20 tháng 12 năm 2022.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thu ngân sách đạt 138.424,5 tỷ đồng, đạt 118,82% chỉ tiêu pháp lệnh.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, nhiều mặt hàng có kim ngạch lớn đóng góp chính tăng thu ngân sách như.
Xăng dầu các loại được nhập khẩu số lượng 4,46 triệu tấn, kim ngạch đạt 4,64 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, thu từ nhập khẩu ô tô nguyên chiếc cũng tăng gần 4.690 tỷ đồng so cùng kỳ năm trước.
Thu từ nhập khẩu sắt thép tăng gần 1.000 tỷ đồng.
Cùng với đó, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thường xuyên tiếp nhận, xử lý, tháo gỡ các khó khăn.
Vướng mắc cho doanh nghiệp và đảm bảo phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Nếu thống kê đến nửa đầu năm 2022, thị trường game trên thế giới có 3 tỷ người dùng.
Thì tỷ lệ người tiếp cận sản phẩm tài chính game hóa, gọi tắt là GameFi, chỉ là 1% trong số đó.
Dư địa của GameFi rộng mở cho những năm tiếp theo.
Song tâm lý của thị trường đã cẩn trọng và khó tính hơn nhiều.
Xu hướng này đòi hỏi các công ty phát triển phải trở lại cốt lõi về chất lượng sản phẩm và tính minh bạch trong token.
Ba đơn vị CoinMarketCap, DappRadar và The Block Research đưa ra thống kê thị trường GameFi nửa đầu năm.
Trong chu kỳ gấu này, sự giảm nhiệt của tài chính blockchain nói chung.
Thì quy mô GameFi chỉ còn khoảng 10 tỷ đô la Mỹ toàn cầu.
Sau một vài sự vụ scam và tin đồn về tính minh bạch của một số tựa GameFi lớn đầu năm 2022, nhà đầu tư cá nhân đã cẩn trọng hơn với lĩnh vực này. GameFi ở cái giai đoạn đầu tiên thì mọi người.

Thị trường game trên web thế hệ thứ hai có thể tạm gọi là game truyền thống.
Vẫn sẽ giữ đà tăng trưởng đều trong những năm tới.
Ước tính Việt Nam có 28,4 triệu người chơi và thị trường game của Việt Nam.
Xếp thứ năm khu vực Đông Nam Á về doanh thu.
Doanh thu các game sản xuất tại Việt Nam phát hành ở thị trường toàn cầu.
Lên đến 200 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Trong dòng phát triển chung của game đó thì GameFi sẽ phát triển trong năm 2022.
Không theo xu hướng kêu gọi vốn.
Kêu gọi đầu tư token như những năm trước.
Hầu hết các dự án GameFi đã rút ra được nhiều bài học quý báu từ những sai lầm.
Mà thế hệ GameFi tiền nhiệm mắc phải.
Từ đó mang đến cho cộng đồng xu hướng mô hình free to play, chơi miễn phí cải tiến hơn.
Điển hình là các mô hình như AC Origin, Aurory và Illuvium. Nó không thể mà giống như là 2D mà.
Chạy qua chạy lại rồi em có thể earn token. Những người chơi cái đó thì người ta chỉ muốn làm ra token hay là cái gì đó để mà người ta giao dịch, người ta kiếm lời thôi. Còn mà để mà trong một GameFi mà để mà thành công đó thì em phải tạo ra đầy đủ.
Thứ nhất là giao diện dễ dàng dùng.
Thứ nhì nữa là graphic phải thật là đẹp.
Thứ ba nữa là phải làm sao mà giữ chân lại những người dùng cái đó.
Trước đây mà giống như một team 5 người, 10 người.
Một cái game mà để mình làm ra được là âm thanh, software, logic, rồi gameplay.
Nếu mà mình thật sự muốn làm về GameFi thì phải đầu tư vào đó.
Và phải làm sao mà giữ chân người dùng được, chứ không phải mà cho người ta chơi một ngày, hai ngày người ta bỏ đi.
Nhà đầu tư cá nhân cẩn trọng với GameFi.
Song các quỹ đầu tư.
Vẫn tin tưởng vào lĩnh vực này.
Dĩ nhiên với cam kết phát triển bền vững về nội dung từ các đội ngũ phát triển.
Dữ liệu on-chain cho thấy 60% việc sử dụng blockchain hiện tại được thực hiện trên các trò chơi blockchain.
Theo báo cáo của DappRadar.
Lĩnh vực GameFi đã vượt qua DeFi với tỷ suất lợi nhuận đáng kể trong tháng 6 và tháng 7 năm nay.
Đi cùng với xu hướng free to play, chơi miễn phí.
Thì GameFi còn sẽ xoáy vào UGC, xu hướng cá nhân hóa trải nghiệm người dùng bằng các NFT.
Những tài sản số mà người chơi tạo ra đều có thể được đúc sở hữu và tạo ra doanh thu.
UGC có thể được coi là tính năng cốt lõi của không gian Metaverse The Sandbox trong tương lai.
Thưa quý vị, năm 2022, ngành logistics được đánh giá là một năm thành công.
Sự lên ngôi của các xu hướng vận chuyển, logistics và chuỗi cung ứng mới trong nền kinh tế số.
Đã giúp Việt Nam trở thành một thị trường mới nổi đầy tiềm năng.
Tuy nhiên, tín hiệu tích cực này có thể sẽ chững lại trong năm.

Vì có nhiều thách thức đang chờ đợi ngành này trong năm tới.
Theo báo cáo của Vietnam Report về thị trường ngành logistics cho thấy.
Có 68,4% doanh nghiệp cho biết doanh thu 9 tháng đầu năm 2022 tăng lên so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, có tới 26,3% ghi nhận mức tăng lên đáng kể.
Theo báo cáo tài chính của 34 doanh nghiệp logistics niêm yết trên sàn chứng khoán.
Có 64,7% số doanh nghiệp vẫn duy trì được đà tăng trưởng doanh thu.
So với trước đại dịch. Con số này là 35,3% vào thời điểm cách đây một năm.
Thực sự ra trong đối ngành logistics thì cái biến động về giá xăng dầu ảnh hưởng rất lớn.
Trong như mình tính từ đầu năm tới giờ thì doanh nghiệp mình thì cũng ảnh hưởng cũng tầm.
Cái chi phí nó đột biến, nó trội lên tầm khoảng
Đúng là ngành năm 2023 có thể là sẽ ngành logistics có thể sẽ sản lượng sẽ giảm xuống.
Vì thứ nhất á.
Là như chúng ta đã thấy thời gian vừa qua thì các ngành hàng đầu của Việt Nam như là.
Ngành về may mặc, da thuộc hoặc là nội thất thì họ đã cắt giảm sản lượng về công nhân xuống khoảng từ 30 đến 70%.
Vì cái thiếu hụt của các đơn đặt hàng mới năm 2023 đã giảm rất là nhiều.
Thứ hai là về xung đột của Nga Ukraine thì nó vẫn chưa có ổn định.
Thứ tiếp theo là cái nguồn cung xăng dầu nó cũng chưa có ổn định.
Ban đầu, các chuyên gia tin tưởng cuộc khủng hoảng sẽ kết thúc vào tháng 10 năm 2020, sau tuần lễ vàng, kỳ nghỉ quốc khánh của Trung Quốc.
Sau đó là sau Tết Nguyên đán năm 2021, giữa năm 2021, cuối năm 2021 và gần nhất là sau Tết Nguyên đán 2022.
Dù Tết Nguyên đán năm 2022 đã kết thúc, cước vận tải biển và tình trạng ùn tắc tại hàng loạt cảng biển trên toàn thế giới vẫn duy trì ở mức cao hoặc gần mức cao kỷ lục trong lịch sử.
trước những thách thức đó các doanh nghiệp cần chủ động để cắt giảm sản lượng
Cần chủ động giải pháp thích ứng trong bối cảnh cuộc khủng hoảng của ngành vận tải biển toàn cầu, được dự báo sẽ kéo dài đến hết năm 2024.
Như vậy thì tiếp cận thị trường bây giờ thì chỉ có cách tốt nhất là dùng công nghệ số thôi.
Dùng số, dùng nền tảng kinh doanh trực tuyến để có thể đưa được thông tin sản phẩm mình đến thị trường.
Và khi người ta có thông tin, người ta có thể tìm hiểu, người ta có thể hỏi giá, thì vấn đề báo giá như thế nào để có thể là trong cái nền tảng trực tuyến đấy.
Mình có được đầy đủ thông tin.
Với cuộc cách mạng công nghệ 4.0, các chuyên gia cho rằng đã có nhiều ứng dụng khoa học công nghệ vào hoạt động logistics tại Việt Nam.
Nhưng thị trường logistics, nhất là thương mại điện tử đặt ra nhiều bài toán vận hành tối ưu hơn, hiện đại hơn để đáp ứng nhu cầu đa dạng của khách hàng.
Các doanh nghiệp cần mở rộng chuỗi cung ứng và tìm kiếm thị trường mới, tăng cường nguồn vốn cho thiết bị công nghệ phục vụ chuyển đổi số.
Tăng cường đào tạo nhân viên để phục vụ quá trình chuyển đổi số.
Đây là ba chiến lược xuyên suốt trong 2 năm trở lại đây và đã chứng minh được tính hiệu quả. Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.